Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ đêm nay đến khoảng ngày.
15, mưa rào và rông tiếp tục diễn ra diện rộng ở Bắc Bộ.
Tại khu vực vùng núi và Trung Du.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cao nhất không vượt quá mức là 33 độ.
Sau đó sẽ giảm dần.
Cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Ở phía Tây cũng có mưa rông diện rộng.
Khu vực vùng núi và Trung Du.
Có thể có mưa rất to.
Tập trung vào chiều tối đến sáng sớm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất.
Khu vực trũng thấp cần đề phòng ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Cũng không vượt quá mức là 33 độ.
và giảm về mức từ 28 đến 31 độ.
Trong ngày 15.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không có mưa trong ngày mai.
Sang 2 ngày tiếp theo thì mưa xuất hiện ở phía Bắc.
Sau lan xuống các tỉnh ở phía Nam.
Chủ yếu là về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai.
Phổ biến ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó sẽ giảm về mức là từ 31 đến 34 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới phổ biến là không mưa.
Ngày trời nắng và oi bức.
với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực Tây Nguyên từ nay đến ngày 15 thì vẫn.
Có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Chiều tối thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Là từ 30 đến 33 độ.
Và giảm về mức từ 28 đến 31 độ.
Trong ngày 15.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Phổ biến là có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.